Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã chủ trì lễ kỷ niệm 75 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Về phía đoàn ngoại giao có ngài Sadi Salama, đại sứ Palestine tại Việt Nam, trưởng đoàn ngoại giao, các vị đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, ngày hai tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tiếng hô vang lời thề độc lập.
Trong ngày lập nước như đã kết nối muôn con tim người dân đất Việt đoàn kết cùng nhau, chung sức đồng lòng, dương cao cờ đỏ sao vàng, tiến lên trong quá trình cách mạng.
Vượt qua muôn vản gian khó, hy sinh để bảo vệ nền độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, quyền tự quyết của dân tộc và quyền mưu cầu hạnh phúc của mỗi người dân.
Đó vốn là những quyền đương nhiên của mỗi dân tộc, nhưng người dân nước Việt đã phải trải qua biết bao hy sinh gian khổ mới giành được và trong tâm luôn khắc ghi chân lý.
Không có gì quý hơn độc lập tự do của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Ngày nay, tiến bước mạnh mẽ trên con đường 75 năm cách mạng vẻ vang, Việt Nam đang vươn tới mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Việt Nam đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng với tăng trưởng kinh tế luôn duy trì ở mức khá cao, đời sống nhân dân được cải thiện, ổn định chính trị xã hội được giữ vững.
Quốc phòng an ninh được bảo đảm, thể chế pháp luật ngày càng hoàn thiện, mở rộng quan hệ đối ngoại, chủ động hội nhập quốc tế và đóng góp tích cực, có trách nhiệm cho hòa bình, hợp tác tại khu vực và trên toàn cầu.
Những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử đó là minh chứng cho tinh thần, ý chí mạnh mẽ của dân tộc Việt Nam, khẳng định vai trò là người bạn, đối tác tin cậy của bạn bè và đối tác quốc tế.
Năm 2020 là một năm đặc biệt bởi đại dịch COVID-19 không chỉ là một cuộc khủng hoảng về y tế.
Mà đang làm đảo lộn tình hình thế giới với những thiệt hại to lớn về sức khỏe, sinh mạng con người, làm suy giảm nghiêm trọng về kinh tế, thương mại, đầu tư, gây bất ổn trong đời sống chính trị xã hội và tác động mạnh đến quan hệ quốc tế trên toàn cầu.
Ngay lúc này, chúng ta vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch và dự báo là dịch chưa thể kết thúc trong tương lai gần.
Đồng thời, đại dịch cũng cho thấy các quốc gia tùy thuộc vào nhau và hợp tác quốc tế là rất cần thiết.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam tập trung làm tốt vai trò kiến tạo phát triển và quyết tâm hành động đổi mới.
Tái cơ cấu kinh tế bền vững, tự cường và chuyển đổi sang nền kinh tế số, lấy sự hài lòng của doanh nghiệp, người dân làm thước đo hiệu quả.
Thủ tướng một lần nữa khẳng định đường lối đối ngoại của Việt Nam là độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa trong quan hệ đối ngoại.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế, là bạn, là đối tác tin cậy và thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Thúc đẩy hợp tác với các nước trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, bình đẳng, cùng có lợi, giải quyết các khác biệt bằng các biện pháp hòa bình dựa trên luật pháp quốc tế.
Nhân dịp này, thay mặt đoàn ngoại giao, Đại sứ Sadi Salama bày tỏ sự cảm kích đối với chính phủ và các cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Vì sự đồng hành, hỗ trợ và lòng mến khách đã dành cho những nhà ngoại giao trong công việc cũng như trong cuộc sống.
Khẳng định sự sẵn sàng và quyết tâm tiếp tục các nỗ lực nhằm thúc đẩy và phát triển hơn nữa mối quan hệ hữu nghị và quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và các quốc gia.
Các tổ chức quốc tế thông qua hợp tác hòa bình và cùng có lợi vì một thế giới hòa bình, bình đẳng, thịnh vượng, hợp tác và phát triển.